Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm máy bay Casa 212 cùng 9 thành viên phi hành đoàn.
Vào lúc 18 giờ 15 phút ngày hôm qua, các lực lượng tìm kiếm Casa 212 đã phát hiện một thi thể trên biển.
Tàu bệnh viện 561 đã tiếp nhận thi thể này và đang đợi bộ phận giám định pháp y của Bộ Quốc phòng.
Xem có phải là một trong 9 thành viên phi hành đoàn của máy bay Casa 212 hay không.
Tối qua, 4 đôi tàu giã cào của ngư dân Quảng Ngãi đã được huy động sử dụng lướt vét.
Vớt được một chiếc ghế bằng hợp kim nhôm còn mới, chưa bị hà bám, nghi là của máy bay Casa 212.
Ngoài ra, một vật thể lớn được phát hiện nằm dưới đáy biển ở độ sâu 60 m.
Tại khu vực phát hiện ra những mảnh vỡ của máy bay Casa 212.
Vật thể này đang được lực lượng chức năng xác định xem có phải là xác máy bay gặp nạn hay không.
Thông tin từ Sở Chỉ huy thực địa tại hiện trường ngày hôm qua cho biết.
Chưa tìm thấy bất cứ vật gì.
Liên quan tới hộp đen của chiếc máy bay Casa 212.
Lực lượng chức năng đã sử dụng máy dò tìm hộp đen của hãng hàng không Airbus.
Nhưng vẫn chưa có kết quả.
Theo dự kiến, vào sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng sẽ trực tiếp ra thực địa khu vực Bạch Long Vĩ.
Để chỉ đạo công tác tìm kiếm và động viên toàn bộ lực lượng tham gia nhiệm vụ.
Hiện vùng tìm kiếm đang được mở rộng đến tất cả các tỉnh ven biển từ tỉnh Nghệ An đến Quảng Ninh.
Bên cạnh sự tham gia tích cực của lực lượng chức năng, tất.
Thuyền đang hoạt động trên biển đều đã được liên lạc và đề nghị tăng cường cảnh giới, quan sát hỗ trợ. Mục tiêu lớn nhất là nỗ lực hết mình.
Không kể ngày đêm để tìm kiếm 9 quân nhân vẫn đang mất tích.